ủy ban nhân dân tỉnh khánh hòa tổng kết mười năm thực hiện tổng thể cải cách hành chính giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và đề ra phương hướng, nhiệm vụ cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
sau mười năm thực hiện chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Năm 2020, cải cách hành chính ở Khánh Hòa đã đạt được nhiều kết quả, nhận được sự đồng tình ủng hộ của các tổ chức cá nhân.
Việc thành lập trung tâm phục vụ hành chính công cấp tỉnh, xây dựng bộ phận một cửa hiện đại ở cấp huyện, cấp xã.
Cung cấp các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, độ 4 đã góp phần tích cực xây dựng chính quyền điện tử.
Đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến, thanh toán không dùng tiền mặt, giảm phiền hà, phục vụ tốt hơn nhu cầu của người dân, doanh nghiệp.
Giai đoạn 2021-2030, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, từng bước nâng cao mức độ hài lòng của tổ chức cá nhân.
Trong đó chú trọng mở rộng danh mục thủ tục hành chính, cho phép nộp hồ sơ trực tuyến.
Thanh toán trực tuyến qua trung tâm dịch vụ hành chính công trực tuyến tỉnh.